Ly hoặc khu đã được phong tỏa. Thưa quý vị, sáng nay ngày 7 tháng 6 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc làm việc với các bộ ngành, các nhà khoa học, các đơn vị doanh nghiệp tham gia nghiên cứu sản xuất vaccine phòng chống COVID-19 tại Việt Nam để tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác này.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Huỳnh Thành Đạt.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn các nhà khoa học, các đại biểu đã dành thời gian để bàn bạc.
Xem xét một vấn đề rất quan trọng hiện nay là công tác nghiên cứu, chuyển giao công nghệ, sản xuất vaccine nói chung và đặc biệt là vaccine phòng COVID-19, tiếp nối các công việc quan trọng đã triển khai thời gian qua.
Trước đó, việc thành lập quỹ vaccine phòng chống COVID-19 là chủ trương đúng đắn, phù hợp thực tiễn nên được cộng đồng, nhân dân vào cuộc tham gia đóng góp hết sức tích cực.
Thủ tướng nêu rõ, hai trụ cột của chiến lược vaccine là phải huy động mọi nguồn lực, mọi khả năng, tiếp cận dưới mọi hình thức, bằng mọi cách để mua được vaccine nhiều nhất, nhanh nhất.
Đồng thời đẩy mạnh nghiên cứu, chuyển giao công nghệ và sản xuất vaccine trong nước, cùng với đó tiến hành bảo quản, tiêm vaccine nhanh nhất, an toàn nhất, hiệu quả nhất cho người dân.
Tất cả những công việc này phải tiến hành khẩn trương, vừa chạy vừa xếp hàng.
Thủ tướng khẳng định quan điểm của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong tháo gỡ khó khăn là ba không và năm thật.
Là không nói không, không nói khó, không nói có mà không làm.
Thật là nghĩ thật, nói thật, làm thật, hiệu quả thật, nhân dân và doanh nghiệp được thụ hưởng thành quả thật.
Tại cuộc làm việc, các bộ ngành đã báo cáo về một số kết quả nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam đã huy động tổng lực nguồn nhân lực chất lượng cao, mời các nhà khoa học và các tập đoàn doanh nghiệp tham gia công tác này.
Nhờ đó đạt nhiều thành tựu trên nhiều mặt về nghiên cứu cơ bản, xác định các chủng virus mới, phát triển kit xét nghiệm, sản xuất máy thở.
Nghiên cứu phác đồ, phương pháp điều trị mới, nghiên cứu sản xuất vaccine, tiếp cận nghiên cứu chuyển giao công nghệ mới với các đối tác nước ngoài.
Các ý kiến cũng phân tích những khó khăn vướng mắc và đề xuất hướng giải quyết tháo gỡ.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng đánh giá cao các ý kiến đã phát biểu trách nhiệm, thẳng thắn và khoa học theo tinh thần 3 không 5 thật như đề nghị của Thủ tướng.
Yêu cầu Văn phòng Chính phủ tổng hợp tiếp thu các ý kiến, hoàn thiện kết luận của cuộc họp để tổ chức thực hiện thật tốt.
Thủ tướng nhấn mạnh quyết tâm phải cao, nỗ lực phải lớn, hành động quyết liệt, hiệu quả, thời gian, nguồn lực đều có hạn.
Nên phải làm việc có trọng tâm, trọng điểm, làm việc nào dứt điểm việc đó, cụ thể là quyết tâm nghiên cứu, chuyển giao, sản xuất bằng được vaccine COVID-19.
Nhân dịp này, Thủ tướng cảm ơn các nhà khoa học, các đơn vị, cơ quan, cộng đồng doanh nghiệp, nhân dân cả nước đã chung sức đồng lòng, góp gió thành bão.
Làm nên thành quả chung của cả nước trong thời gian qua, trong đó có thành quả chống dịch, đảm bảo sản xuất kinh doanh, nhất là đóng góp vào quỹ vaccine một cách tích cực, tự giác, hiệu quả.
Thủ tướng một lần nữa kêu gọi đồng bào chiến sĩ cả nước, các doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị, mọi tổ chức cá nhân tiếp tục phát huy tinh thần yêu nước để đóng góp vật chất và ủng hộ tinh thần cho quỹ.
Là địa phương có số lượng ca mắc COVID-19 đứng thứ hai cả nước, Bắc Ninh tiếp tục thực hiện phương án phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Thường trực Tỉnh ủy Bắc Ninh đã làm việc với bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế để thống nhất phương án tập trung xử lý ổ dịch tại huyện Thuận Thành và thành phố Bắc Ninh.
Theo đó, tập trung vào công tác xét nghiệm và phân loại các đối tượng xét nghiệm làm ba nhóm.
Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế và tỉnh Bắc Ninh đang nỗ lực kiểm soát dịch tại hai điểm nóng là huyện Thuận Thành và thành phố Bắc Ninh.
Khi tiếp tục xuất hiện số ca mắc mới, các lực lượng đã lên phương án chia ba nhóm đối tượng theo cấp độ nguy cơ để thực hiện xét nghiệm nhằm tìm kiếm các F còn lẩn khuất trong cộng đồng.
Cụ thể với khu vực nguy cơ có ca mắc trong vòng 7 ngày, có ca trong vòng 8.
Đến mười bốn ngày và có ca sau mười bốn ngày.
Với những nhóm nguy cơ cao sẽ triển khai xét nghiệm 3 lần, nguy cơ trung bình xét nghiệm 2 lần và khu vực không có ca mắc sẽ giả soát xét nghiệm một lần.
Và trong khi đó tại Bắc Giang, nơi có số ca mắc nhiều nhất cả nước, lực lượng chống dịch từ nhiều địa phương chi viện đang ngày đêm thực hiện nhiệm vụ.
Với mong muốn nhân viên y tế làm việc đỡ vất vả hơn trong thời tiết nắng nóng.
Giảm thời gian phải mang đồ bảo hộ, nhóm tác giả ở Hà Nội đã làm ra bốt xét nghiệm COVID-19 lưu động có gắn với máy lạnh chống nóng, giúp cho việc lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 thuận tiện hơn.
Sau 4 ngày làm việc liên tục, bốt xét nghiệm đã hoàn thành và được lắp đặt tại Trung tâm Y tế huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Phần khung được làm từ vật liệu inox, thân có cấu tạo 4 lớp vật liệu, mỗi lớp được hàn bởi keo đảm bảo không lọt không khí ra ngoài.
Giúp an toàn cho lực lượng y tế khi lấy mẫu.
Điểm đặc biệt của bốt lấy mẫu xét nghiệm chống nóng này là tính linh hoạt của thiết kế cùng công nghệ làm mát, điều khiển thông minh và giải pháp khử trùng.
Tổng khối lượng của bốt khoảng 270 kg, phía dưới được lắp bằng 6 bánh xe để thuận tiện cho việc di chuyển. Phục vụ công tác chống dịch covid.
Môi trường bốt lấy mẫu được trang bị các hệ thống thông minh an toàn từ đèn UVC đến hệ thống loa phát thanh.
Tất cả đều được khử trùng bề mặt trong vòng 8 phút trước mỗi ca trực của y bác sĩ.
Việc thực hiện có sự tư vấn chuyên môn và đồng hành của các bác sĩ trước khi làm ra sản phẩm cuối cùng.
Đồng thời khi bàn giao tại Bắc Giang, chuyên gia cũng dành thời gian hướng dẫn và chạy thử nghiệm với các y bác sĩ đang làm nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Các lực lượng tuyến đầu đang ngày đêm căng mình phòng chống dịch.
Trong số đó, hàng trăm y bác sĩ công an nhân dân đã tình nguyện xung phong lên đường chi viện vào điểm nóng của dịch.
Tất cả họ đều đang phải tạm biệt gia đình.
Và tại một nơi dù không trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Thế nhưng những người chồng, người vợ, người thân gia đình của các chiến sĩ áo trắng công an nhân dân đã trở thành hậu phương vững chắc trong trận chiến này.
Đặt lo lắng tình cảm cá nhân sang một bên, những lời động viên về tinh thần.
Dù chỉ đơn giản qua một dòng tin nhắn, một cuộc gọi điện thoại.
Đó cũng chính là động lực tinh thần quan trọng, góp sức cùng tuyến đầu chống dịch.
Mình là Nguyễn Minh Trang, chồng.
Mình thì là bác sĩ Chu Văn Đạt.
Hiện đang công tác ở khoa nội 1, Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an.
Chồng mình có nói với mình là.
Em ơi, anh xung phong để đăng ký.
Mình cũng chưa gọi là có gì suy nghĩ lắm hay lo lắng lắm.
Đến khi càng đến gần cái ngày mà cái điều đấy nó xảy ra thật.
Anh phải đi lên đường làm nhiệm vụ ấy. Thì mình tức là lúc nào trong

Trong lòng luôn. Mình cũng xác định là có thể phải đi hai.
Tháng, 3 tháng, có thể là đến 6 tháng hay một năm gì đấy.
Thì mình cũng cứ dặn anh là thôi anh cứ đi.
Và lúc đấy mình cũng không biểu hiện gì cả.
Để cho anh an tâm anh đi. Em
Lúc đúng là tiễn anh ấy lên.
Thì đúng là mình cảm thấy rất là xúc động.
Món quà mùng 1 tháng 6 bố đặt.
Mua tặng con trai khi đang công tác tại tâm dịch Bắc Giang.
Mỗi ngày, cả gia đình chỉ được gặp nhau qua màn hình điện thoại.
Vào những lúc bác sĩ Đạt tranh thủ giờ nghỉ ca trực.
Cuộc nói chuyện hai vợ chồng đơn giản là những chia sẻ công việc trong ngày.
Thế nhưng chỉ cần nhìn thấy sự lạc quan, nụ cười ấy.
Cũng đủ giúp cho người dù ở tuyến đầu hay hậu phương cũng vững tin, yên tâm hơn.
Đúng những ngày đầu thì cũng có một chút cảm xúc.
Cái hôm mà anh gọi điện về khi anh mới cạo tóc xong ấy.
Thì đúng là mình bất ngờ và mình sốc luôn.
Vì chưa bao giờ, tức là mình từ khi mình yêu anh và quen anh đến bây giờ là đến mười mấy năm rồi.
Mình chưa bao giờ nhìn thấy anh trong cái trạng thái là cạo đầu như thế.
Nhưng mình biết là anh phải hy sinh một chút.
Gọi là một chút thôi, cũng chưa thấm tháp gì so với cả những cái sự hy sinh của rất là nhiều người khác.
Bây giờ thì thực sự là đúng là mình cũng yên tâm rất là nhiều về cái phần sinh hoạt của anh.
Bởi vì có cả lãnh đạo tỉnh Bắc Giang này.
Cũng như toàn thể nhân dân Bắc Giang hay là nhân.
Dân cả nước mọi người cũng đều hướng về tuyến đầu.
Gần nửa tháng nay, những công việc thường mỗi ngày đều do vợ làm.
Thì đã dần trở nên quen thuộc đối với anh Sang.
Vợ anh là một trong những điều dưỡng khoa khám bệnh.
Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an tình nguyện đăng ký chi viện tại Bắc Giang.
Dù đã quen với việc vợ phải trực nhiều ngày tại bệnh viện.
Nhưng đây là lần đầu tiên vợ lại vắng nhà lâu đến vậy.
Vì ở nhà với bố thì.
Nói chung là cái việc học tập các thứ là trước đây là mẹ dạy.
Bây giờ bố dạy là các bạn ấy cũng không thích, vẫn thích mẹ hơn.
Đáng lẽ ngày xưa thì những cái công việc đó thì mình cũng không phải làm gì cả.
Nhưng bây giờ thì là sẽ phải làm hết.
Cơm nước, giặt giũ con cái.
Nói chung là nó cũng hơi bị đảo lộn một chút.
Để vợ yên tâm công tác nơi tuyến đầu.
Công việc của anh Sang đã dần chuyển sang làm tại nhà.
Thời gian chăm sóc cho con gái lớn cũng nhiều hơn.
Hiện cô con gái nhỏ 4 tuổi đã gửi ông bà nội chăm sóc.
Món quà con gái vẽ gửi dành tặng mẹ khi mẹ công tác về.
Bác sĩ. Mẹ đi đánh gối.
Qua đây thì mình muốn gửi đến vợ mình là cố gắng giữ gìn sức khỏe.
Để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà.
Được giao đồng hành cùng với cả bà con chống dịch.
Em ở tuyến đầu thì cứ yên tâm hoàn thành nhiệm vụ.
Ở nhà thì công việc anh lo được.
Sẽ có rất nhiều hậu phương đang chờ đợi những cán bộ chiến sĩ áo trắng chống dịch trở về.
Đặt nỗi lo âu, tình cảm sang một bên.
Bởi họ hiểu và cảm thông với những công việc thầm lặng.
Vất vả, nguy hiểm của người chồng, người vợ trong tâm dịch.
Cuộc chiến với dịch Covid-19 còn nhiều cam go và gian nan.
Thế nhưng, họ, những y bác sĩ mang sắc phục công an nhân dân.
Dù ở tâm dịch nhưng sẽ luôn cảm thấy ấm áp, yên lòng khi có được hậu phương luôn hậu thuẫn.
mình mong muốn lớn nhất của tôi lúc này là nhanh chóng hết dịch
cuộc sống của người dân trở lại bình thường

Anh đã thấu hiểu cho công việc của em.
Và luôn đồng hành, động viên em.
Anh và các con, bố mẹ ở nhà hãy yên tâm.
Ở đây em cùng mọi người vẫn khỏe và không thiếu thốn cái gì cả.
Mong mọi người ở nhà giữ gìn sức khỏe.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Lại có thêm một vụ việc chống đối lực lượng phòng chống dịch COVID-19 xảy ra tại An Giang.
Công an huyện Thoại Sơn cho biết là vừa ra quyết định khởi tố lệnh tạm giam đối với.
Bá Đạt và Trần Thanh Điền để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 3 tháng 6, Đạt điều khiển xe mô tô chở Điền từ xã Thạnh An, huyện Vĩnh Thạnh.
Thành phố Cần Thơ qua địa bàn thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín thì bị lực lượng đóng chốt dừng phương tiện.
Để làm các thủ tục phòng chống dịch.
Lúc này anh Trần Văn Đạo là thành viên của chốt trực tiếp đo kiểm tra thân nhiệt Đạt và Điền.
Nhưng cả hai đã dùng dao chém đồng chí Đạo vào cánh tay gây thương tích rồi lên xe bỏ chạy.
Đồn biên phòng A Mú Xung, Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai phối hợp với công an xã A Mú Xung.
Vừa bắt giữ 4 công dân khi đang chuẩn bị vượt suối Lũng Pô xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Thị Thu Trang sinh năm 1987 và Lê Tiến Nguyện sinh năm 1995.
Cùng chú tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Là hai chị em ruột khai nhận đang trên đường đưa dẫn hai công dân gồm Lò Thị Công và Lò Thị Kiên, dân tộc Thái, 20 tuổi.
Cùng ở tỉnh Điện Biên xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với giá 3 triệu đồng một người.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Nguyện là đối tượng đã 4 lần tổ chức đón đưa 8 người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Thu lợi bất chính 18 triệu đồng.
Riêng Trang từ Trung Quốc nhập cảnh trái phép về Việt Nam, trú tại thành phố Yên Bái.
Lực lượng chức năng đã xử phạt vi phạm hành chính 3 triệu đồng một người đối với Lò Thị Công và Lò Thị Kiên.
Khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
Vâng, còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tình hình dịch bệnh đang diễn ra như thế nào?
mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục cập nhật thông tin trong nhịp sống hai mươi bốn h bảy ngay sau đây

Thưa quý vị, đêm ngày 6 tháng 6, nhận tin báo từ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 7.
Thành phố Hồ Chí Minh có nhóm thanh niên tụ tập đang lưu thông trên đường D6.
Đề nghị đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn hỗ trợ phối hợp vây bắt.
Đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bố trí lực lượng đón lõng chốt chặn tại chân cầu Ông Lớn và các hướng ra khác.
Quá trình vây bắt có sự phối hợp của lực lượng cảnh sát giao thông quận 7 và cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn.
Bắt được 17 xe và 7 đối tượng, trong đó có 10 xe các đối tượng vứt lại bỏ chạy.
Tất cả các đối tượng và phương tiện đã được bàn giao cho công an quận 7 xử lý theo quy định.
Trước đó, đại diện lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố cho biết.
Trong thời gian diễn ra giãn cách xã hội, đơn vị sẽ thường xuyên rà soát nắm tình hình.
Đồng thời sẽ phối hợp với các địa bàn kiểm tra xử lý các vi phạm giao thông và an ninh trật tự trên khắp thành phố.
Không để các đối tượng lợi dụng sự vắng vẻ tụ tập tổ chức đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự công cộng.
Khoảng 11 giờ ngày 7 tháng 6 trên đường Hoàng Hữu Nam, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho một người phụ nữ tử vong.
Thời điểm trên, người phụ nữ điều khiển xe máy lưu thông trên đường Hoàng Hữu Nam.
Theo hướng từ Lê Văn Việt đi ngã ba 621, khi đến giao lộ với đường Cầu Xây, phường Long Thành Mỹ.
Thì xảy ra va chạm với xe ben biển số 60C 28974 đang chạy cùng chiều.
Vụ việc khiến chị này ngã ra đường và bị bánh xe ben cán tử vong.
Riêng chiếc xe ben tiếp tục lưu thông một đoạn rồi mới dừng lại, tài xế sau đó tự mình đi trình báo công an.
Theo người dân, đường Hoàng Hữu Nam có diện tích nhỏ hẹp nhưng các phương tiện xe bồn, xe ben, xe container lưu thông nhiều.
Khiến người dân dễ xảy ra tai nạn.
Thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận có 10 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và các chốt này được đặt tại các cửa ngõ đi vào trung tâm của thành phố.
Hiện nay các lực lượng tham gia phòng chống dịch vẫn đang ngày đêm bám trụ, thực hiện nhiệm vụ tại các chốt này.
Có mặt tại điểm chốt kiểm dịch số 2 của thành phố Phan Thiết, không quản ngại khó khăn.
Những cán bộ chiến sĩ, cán bộ nhân viên y tế của thành phố đang duy trì chế độ trực 24 trên 24.
Tại chốt kiểm dịch trên tuyến đường Trần Quý Cáp thuộc xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết.
Để thực hiện công tác kiểm tra, kiểm soát, điều tra dịch tễ đối với người và phương tiện đi ra và vào địa bàn thành phố.
Để chủ động thực hiện các nhiệm vụ, các thành viên được phân công tham gia tổ kiểm dịch y tế tham gia phòng chống dịch Covid-19.
Gồm các lực lượng công an, quân sự, thanh niên xung kích, nhân viên y tế, được chia làm 4 ca, mỗi ca 6 tiếng.
Đảm bảo hoạt động của chốt, vừa kết hợp công tác kiểm soát đối với công tác tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân trong việc chủ động phòng chống dịch Covid-19. Đối với một số người mà đi từ vùng dịch về thì chúng tôi sẽ bắt buộc khử khuẩn, khai báo y tế rõ ràng và sẽ có hướng dẫn. Đối với người thuộc diện cách ly tập trung thì chúng tôi sẽ hướng dẫn cho cách ly tập trung. Đối với người thuộc diện
Tất cả các thành viên trong tổ công tác tại chốt kiểm dịch đều nêu cao tinh thần trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ.
Chặn dừng kiểm tra công tác phòng ngừa dịch bệnh trên các phương tiện giao thông vận tải bằng đường bộ khi đi vào địa bàn huyện.
Theo các quy định của ngành y tế và giao thông vận tải khi tham gia giao thông trong thời điểm có dịch bệnh.
Kiểm tra kiểm dịch và thực hiện an toàn giao thông, tổ chức khai báo y tế ban đầu, đo thân nhiệt.
Với tất cả các trường hợp đến địa bàn trên các phương tiện giao thông.
Và một bộ phận là chấp hành chưa nghiêm, ví dụ như là các xe đi về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Thì thấy chốt kiểm dịch ở đây hiện nay là cũng chưa thật sự là vào khai báo y tế tại địa phương.
Phải để là lực lượng chức năng là mời gọi vào.
Thứ nhất, thứ hai nữa là trốn, là không chấp hành tại chốt kiểm dịch.
So với các chốt khác thì tại chốt này lưu lượng phương tiện qua lại đông hơn cả.
Bởi đây là.
Cửa ngõ đi vào trung tâm của thành phố.
Tại khu vực đặt chốt kiểm dịch, trung bình mỗi ngày có hàng trăm lượt người và phương tiện lưu thông.
Nên việc thành lập chốt kiểm dịch không những ngăn ngừa mà còn xử lý kịp thời với những trường hợp có dấu hiệu của dịch bệnh.
Do đó, việc chấp hành thực hiện nghiêm các quy định khi qua chốt kiểm dịch cũng nhận được sự ủng hộ cao của người dân.
Mình thấy cái việc mà thành lập những chốt như thế này là rất là tốt.
Thứ nhất là mình làm sát sao những người mà đi từ vùng dịch mà về.
Mình thấy mấy anh em chiến sĩ thì rất là tội, thức khuya thức hôm.
Kể cả nhiều khi mình đi xa về 1-2 giờ sáng, mấy anh vẫn đứng ra để kiểm dịch mình, thấy rất là tốt.
Vượt qua những khó khăn, cán bộ chiến sĩ tại các chốt kiểm dịch vẫn đang ngày đêm bám nắm vị trí.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Góp phần cùng với sự vào cuộc quyết liệt của toàn dân, thực hiện tốt cách ly xã hội trên địa bàn để đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Thời điểm này.
Một số tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã xuất hiện ca nhiễm Covid trong cộng đồng.
Và để ngăn chặn các địa phương đang siết chặt các quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì một số cá nhân tập thể vẫn lơ là phòng dịch.
Ngay sau khi phát hiện trường hợp dương tính SARS-CoV-2, tỉnh Bạc Liêu đã cấm tụ tập đông người.
Đa phần người dân đều chấp hành, quảng trường, công viên, lượng người tập thể dục đã giảm nhiều so với trước đó.
Mọi người đều hạn chế ra đường rất là nhiều.
Mỗi người thì đi xa nhau khoảng chừng 1 mét, 2 mét.
Gì đó, không có ai là gần ai.
Đeo khẩu trang, giữ khoảng cách an toàn là bảo vệ sức khỏe của chính mình và mọi người.
Thế nhưng một số cá nhân chưa ý thức được điều này.
Trẻ em lại không được đeo khẩu trang, trong khi các em lại là đối tượng có sức đề kháng yếu.
Các đội nghiệp vụ và công an phường xã và các lực lượng có liên quan tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra.
Các cơ sở như là kinh doanh như là.

Các cơ sở lưu trú trên địa bàn để mà kịp thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Ở Cà Mau, một bộ phận người dân, thậm chí cán bộ công chức cũng lơ là phòng dịch.
Để ngăn chặn tình trạng này, tỉnh Cà Mau đã xứ phạt 75 trường hợp không đeo khẩu trang.
Một trưởng trạm y tế bị đình chỉ chức vụ và một phòng khám phải tạm ngưng hoạt động.
Chúng tôi cũng thành lập liên tục những đoàn thanh tra kiểm tra.
Trong đó có lãnh đạo sở và có cái thanh tra sở, có của anh em của CDC.
Và các lực lượng khác để chúng ta kiểm tra cái việc chấp hành này.
Ngày 2 tháng 6 vừa qua, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cũng có văn bản phê bình.
Và đề nghị nhiều cá nhân tập thể ở huyện Trần Văn Thời vì lơ là phòng chống dịch.
Sáu người tập trung ăn nhậu ca hát cũng bị xử phạt nghiêm.
Siết chặt kỷ cương đang được các địa phương triển khai để ngăn chặn dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Sau 7 ngày giãn cách xã hội phục vụ công tác chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh bước đầu đã khống chế được sự lây lan của dịch bệnh và đó là khẳng.
Của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 diễn ra vào sáng nay.
Theo đó, để đảm bảo nhân lực y tế cho công tác chống dịch.
Ngành y tế thành phố đã huy động toàn bộ lực lượng sinh viên năm thứ tư của hai trường đại học y dược.
Và Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch hỗ trợ công tác lấy mẫu tại các ổ dịch.
Trên tinh thần tổng tiến công toàn lực, tận dụng 15 ngày giãn cách xã hội để đẩy lùi dịch bệnh.
Tiếp tục kêu gọi người dân cùng chung tay với chính quyền, tình nguyện hỗ trợ các địa phương có dịch.
Bên cạnh đó, để tránh nguồn lây từ khu cách ly giãn cách xã hội.
Chính quyền thành phố sẽ kiểm tra hoạt động tại các khu cách ly.
Không để xảy ra tình trạng lây nhiễm chéo tại đây.
Khuyến khích các doanh nghiệp có quy mô lao động lớn điều chỉnh giờ làm việc.
Cố định vị trí ăn trưa để dễ dàng truy vết khi có yêu cầu.
Đồng thời, người đứng đầu Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu phải chuẩn bị đủ hàng hóa.
Phục vụ nhân dân trong 6 tháng tới, kêu gọi người dân tình nguyện hỗ trợ các địa phương có dịch.
Trên tinh thần tương thân tương ái.
Bên cạnh đó yêu cầu các sở ban ngành đảm bảo nguồn cung hàng hóa.
Lương thực thực phẩm cho người dân thành phố trong 6 tháng tới.
Khuyến khích người dân ở nhà và mua bán theo hình thức thương mại điện tử.
Để kiểm soát người từ vùng dịch vào địa bàn từ cuối tháng 4 đến nay.
Các địa phương đồng bằng sông Cửu Long đã lập các chốt kiểm soát Covid.
Và hàng ngàn tình nguyện viên đã đăng ký tham gia các chốt này.
Dù đã được trang bị khẩu trang, găng tay và nón ngăn bắn giọt.
Nhưng mà nguy cơ nhiễm bệnh ở các tình nguyện viên vẫn rất là cao.
Khi phải tiếp xúc với hàng ngàn người mỗi ngày.
Một trạm kiểm soát Covid-19 ở thành phố Cần Thơ.
Hàng chục đoàn viên liên tục hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Tiếp xúc với nhiều người, không ít em lo lắng nguy cơ nhiễm bệnh.
Sợ thì cũng có sợ đó, nhưng mà mình giúp ích được gì thì mình giúp thôi.
Em lo, gia đình em cũng lo nhưng mà em sẽ phòng ngừa hết sức có thể.
Hiện hầu hết các địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long đều lập chốt kiểm soát dịch.
Chỉ riêng Cần Thơ đã có 26 chốt, hàng ngàn đoàn viên đã tự nguyện.
Tham gia hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Mỗi ngày, các em phải đối mặt với nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Bằng những trang bị đơn giản như khẩu trang, găng tay, kính ngăn bắn giọt.
Sẽ test nhanh, xét nghiệm hết toàn bộ.
Đó là các cái.
Bạn mà tham gia, những cái người mà tham gia ở các cái chốt kiểm dịch.
Và đồng thời là chúng tôi cũng luôn là căn dặn các cái giải pháp.
Làm sao mà có cái khoảng cách, giữ cái khoảng cách.
Và làm sao từng người một phải biết là giữ cái an toàn cho mình.
Để đảm bảo cái quá trình mà khi tiếp xúc với những cái người mà tới kê khai.
Khai báo y tế.
Sở Y tế thành phố Cần Thơ hiện các tình nguyện viên vẫn chưa được tiêm vaccine phòng bệnh.
Thời tiết mưa nắng thất thường.
Nên không thể trang bị.
Áo bảo hộ, nguy cơ lây nhiễm rất lớn.
Khi các em phải tiếp xúc với nhiều người.
Thậm chí là những người về từ vùng dịch.
Cái lực lượng này thì khi có điều kiện thì mình cũng sẽ là.
Dành một cái lượng vaccine mà để mà mình sẽ hỗ trợ cho cái lực lượng này.
Trong cái công tác phòng chống dịch nếu mà về lâu về dài.
Các tình nguyện viên ở các trạm kiểm soát.
Cũng được xem là lực lượng ở tuyến đầu chống dịch.
Được tiêm vaccine, các em sẽ yên tâm khi tham gia công tác cùng với các lực lượng khác.